Từ ngày 15 tháng 2 đến hết ngày 21 tháng 2 tại Hà Nội, Bệnh viện Bưu điện tổ chức tuần lễ khám, tư vấn miễn phí vô sinh hiếm muộn.
Đây là năm thứ hai chương trình được tổ chức trước nhu cầu rất lớn của các cặp vợ chồng vô sinh hay hiếm muộn.
Chỉ trong buổi sáng đầu tiên của tuần lễ khám tư vấn miễn phí vô sinh hiếm muộn tại Bệnh viện Bưu Điện.
Đã có hơn 800 bệnh nhân đến để được khám tư vấn miễn phí.
Do có đông bệnh nhân từ xa đến, các y bác sĩ phải làm việc thông trưa.
Tạo điều kiện tốt nhất cho người dân.
Trung tâm hỗ trợ sinh sản bố trí 6 phòng khám tư vấn, 2 phòng khám phụ khoa.
Một phòng xét nghiệm tinh dịch đồ với hai máy xét nghiệm hoạt động liên tục.
Số lượng các y bác sĩ, nhân viên y tế phục vụ cho tuần lễ khám miễn phí năm nay cũng tăng gấp 3 lần so với năm ngoái.
Tất cả các bệnh nhân tới khám đều được nhân viên của bệnh viện hỗ trợ, hướng dẫn tận tình.
Chúng tôi miễn phí hoàn toàn khám, siêu âm, xét nghiệm, chụp X quang.
Xét nghiệm tinh trùng, tất cả những cái gì khám trong cái tuần này là chúng tôi miễn phí hoàn toàn.
Chúng tôi cũng rất muốn để dành cơ hội cho các cái bạn mà bị vô sinh hiếm muộn mà họ không có điều kiện đi khám được.
Họ có thể điều kiện đến để tiếp cận được và tìm ra nguyên nhân.
Và họ cũng được mình tư vấn để làm sao để giải quyết sớm nhất có thể để người ta chóng tìm được hạnh phúc của mình.
Người dân có nhu cầu khám tư vấn miễn phí vô sinh hiếm muộn có thể trực tiếp đến khám.
Trung tâm hỗ trợ sinh sản, Bệnh viện Bưu điện, số 49 Trần Điền, phường Định Công, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Hoặc đăng ký khám qua số điện thoại 024 3221 6569 hoặc 024 3224 7765 trong giờ hành chính.
Thời gian khám và tư vấn miễn phí từ ngày 15 tháng 2 đến hết ngày 21 tháng 2 năm 2019.